Nghiêm các đơn vị cá nhân để xảy ra các sai phạm làm dịch COVID-19 xâm nhập và lây nhiễm trong cộng đồng. Hàng loạt doanh nghiệp vừa bật ngửa khi nhận được yêu cầu của Tổng cục Thuế về việc tạm nộp thêm thuế thu nhập doanh nghiệp quý 3 theo quy định tại Nghị định số 126. Trong khi đó, đến ngày 5 tháng 12, Nghị định 126 mới có hiệu lực. Bài viết bắt doanh nghiệp nộp thuế sai trên báo Tuổi Trẻ. Nghị định 126 hướng dẫn thuế thu nhập doanh nghiệp tạm nộp 3 quý đầu năm không thấp hơn 75% số thuế phải nộp của quyết toán năm.
Trường hợp nộp thiếu số thuế tạm nộp này thì doanh nghiệp sẽ bị tính tiền chậm nộp thuế.
Tuy nhiên, nếu doanh thu quý 4 tăng cao thì vô hình chung doanh nghiệp sẽ bị phạt trên số thuế chưa phát sinh trong 9 tháng đầu năm.
Các chuyên gia đề nghị thuế thu nhập doanh nghiệp tạm nộp của các quý nên ít nhất là 80% so với số phát sinh.
Trường hợp thuế thu nhập doanh nghiệp thực hiện nộp dưới 80% số phải nộp thì mới tính tiền chậm nộp.
Để tránh việc mỗi nơi áp dụng một kiểu và doanh nghiệp bị phạt oan, thì Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế cần có văn bản hướng dẫn sớm, sau đó đưa vào thông tư.
Dự thảo nghị định quy định chi tiết và hướng dẫn thi hành một số điều luật của Luật Đầu tư năm 2020 sẽ phải trình.
Trong tháng 12 này để chính phủ kịp ban hành trước thời điểm luật có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Tuy nhiên, nhiều nội dung của dự thảo vẫn bị cho là rắc rối và làm khó nhà đầu tư.
Thông tin có trên báo Diễn đàn Doanh nghiệp.
Theo các chuyên gia, các quy định về thủ tục hành chính như là giấy chứng nhận đăng ký đầu tư có thể trở thành gánh nặng cho doanh nghiệp và phát sinh cơ chế xin cho.
Dự thảo nghị định chưa có bất kỳ một điều khoản nào hướng dẫn cụ thể về cơ chế giải quyết vướng mắc của nhà đầu tư.
Phòng ngừa tranh chấp.
Giữa nhà nước và nhà đầu tư. Mới chỉ tập trung nhiều vào việc cải thiện công tác quản lý nhà nước về đầu tư mà chưa quy định.
Hay hướng dẫn những vấn đề cấp thiết đối với hoạt động đầu tư để tạo ra môi trường đầu tư ổn định, công bằng và an toàn.
Đặc biệt là cho nhà đầu tư nước ngoài.
Báo Giao thông số ra ngày hôm nay có bài viết đốt đuốc tìm nhân sự vận hành đường sắt đô thị.
Năm 2019, UBND tp Hà Nội ban hành quyết định đưa dự án đường sắt đô thị tuyến Nhổn ga Hà Nội vào khai thác.
Vận hành đoạn trên cao vào tháng 4 năm 2025.
Tuy nhiên, Ban Quản lý Dự án Đường sắt Đô thị Hà Nội cho biết tiến độ trên phải lùi đến cuối năm vì nhiều lý do.
Ngoài ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 thì việc chậm chuẩn bị nguồn nhân lực cũng làm ảnh hưởng trực tiếp đến tiến độ dự án.
Các vị trí quan trọng như là lái tàu, nhân viên điều hành chạy tàu, giám sát an toàn, quá trình tuyển dụng đều chậm hơn dự kiến.
Nếu có sự liên kết tốt giữa các cơ quan quản lý hoặc nhà thầu với trường đại học, cơ sở đào tạo đường sắt sẽ chủ động hơn khi chuẩn bị nguồn nhân lực.